Thực hiện tiểu dự án hỗ trợ phát triển sản xuất, đa dạng hóa sinh kế và nhân rộng mô hình giảm nghèo thuộc chương trình 135 giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn huyện Than Uyên đã có hàng nghìn hộ nghèo, cận nghèo, hộ mới thoát nghèo được hỗ trợ cây trồng, vật nuôi và máy móc.
Từ đó góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi, từng bước tăng thu nhập, giúp người dân vươn lên thoát nghèo, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Lai Châu.
Thực hiện chương trình 135 giai đoạn 2016-2020 trên địa bàn xã Mường Kim được hỗ trợ hơn 2 tỷ đồng cho 167 hộ với hơn 100 con giống và trên 120 máy cày.